Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã điều tra làm rõ được 8 đối tượng tham gia phá rừng nguyên sinh quy mô lớn xảy ra tại xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông vừa được phát hiện vào ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Khoảng 23 giờ ngày 12 tháng 6, tổ công tác của Công an huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk phát hiện có 7 điểm tập kết gỗ với hơn 140 hộp gỗ được xẻ vuông vắn, chiều dài trên 3 mét, đường kính từ 30 đến 40 cm, tổng khối lượng trên 75 mét khối.
Số gỗ bị khai thác chủ yếu là gỗ dổi, bạch tùng và gỗ xoan. Bên cạnh đó, tổ công tác còn phát hiện hai lán trại, hai xe máy cày và nhiều dụng cụ mà các đối tượng dùng để khai thác gỗ trái phép.